Trong tuần qua. Trong chương trình hôm nay, chúng tôi sẽ tập trung phản ánh về những bạn trẻ.
Đang ngày đêm miệt mài lưu giữ nét văn hóa Việt xưa theo cách rất riêng của họ.
Nhưng trước hết, xin kính mời quý vị cùng theo dõi những tin tức đáng quan tâm trong tuần qua.
Sau thời gian nghỉ học dài ngày do ảnh hưởng của dịch Covid-19, sáng ngày 4 tháng 5.
Hơn 150.000 học sinh ở hai khối 9 và 12 đang theo học tại các trường trung học cơ sở.
Trung học phổ thông, trung tâm giáo dục thường xuyên, giáo dục nghề nghiệp.
Tại tp hcm đã đi học trở lại.
Tại các trường học, tất cả các học sinh, giáo viên đều được đo thân nhiệt.
Rửa tay bằng nước sát khuẩn trước khi vào lớp.
Từ nay đến hết tháng 5, tất cả học sinh, sinh viên, các khối lớp, hệ đào tạo.
Tại tp hcm sẽ tiếp tục trở lại trường học.
Chỉ số giá tiêu dùng CPI.
chỉ số giá tiêu dùng cbi
Năm 2020 của tp hcm dù giảm so với tháng trước.
Nhưng tăng 2,33% so với cùng kỳ năm 2019.
Có 4 trên 11 nhóm giảm so với tháng trước, gồm nhóm may mặc, mũ nón.
Giày dép giảm 0,11%, nhóm nhà ở, điện nước, chất đốt và vật liệu xây dựng giảm 1,2.
Nhóm giao thông giảm 15,52%, nhóm văn hóa, giải trí và du lịch giảm 2,2.
Bốn nhóm hàng tăng so với tháng trước gồm nhóm hàng ăn và dịch vụ ăn uống.
Tăng 0,65%, nhóm thiết bị và đồ dùng gia đình tăng 0,18%, nhóm bưu chính viễn thông.
Tăng 0,01%, nhóm hàng hóa, dịch vụ khác tăng 0,19.
Các nhóm còn lại không đổi so với tháng trước.
Sáng ngày 4 tháng 5, 69 tuyến xe buýt có trợ giá tại tp hcm hoạt động trở lại.
Sau hơn một tháng tạm ngừng hoạt động do ảnh hưởng của dịch Covid-19.
Các tuyến xe buýt có trợ giá hoạt động trở lại với công suất.
Tối đa 50% số chuyến theo biểu đồ ngày thường.
Tuy nhiên, trên địa bàn thành phố vẫn còn 27 tuyến xe buýt trợ giá tiếp tục tạm ngừng.
Do hành khách chủ yếu là học sinh, sinh viên, các trường đại học cao đẳng trên thành phố chưa đi học lại.
Những tuyến xe buýt này sẽ hoạt động khi có thông báo mới.
Riêng các tuyến xe buýt không trợ giá và liên tỉnh liên kề hoạt động trở lại bình thường.
Theo biểu đồ chạy xe do Trung tâm Quản lý Giao thông Công cộng thành phố công bố.
Trên cơ sở phương án hoạt động đã được thống nhất.
Do tác động của dịch Covid-19, tăng trưởng kinh tế tp Hcm 3 tháng đầu năm chỉ đạt 0,42%.
Thấp nhất kể từ năm 1986 đến nay.
Do đó, sáng ngày 5 tháng 5, tp Hcm tổ chức tọa đàm trực tuyến để bàn các giải pháp.
Tháo gỡ khó khăn, phục hồi kinh tế sau dịch.
Phát biểu tại buổi tọa đàm, Bí thư Thành ủy Tp hcm Nguyễn Thiện Nhân cho biết.
Thành phố sẽ nỗ lực tạo mọi điều kiện.
Để doanh nghiệp phục hồi sản xuất, kinh doanh, phục vụ tiêu dùng trong nước và xuất khẩu.
Bên cạnh nỗ lực tự thân của các doanh nghiệp thì các giải pháp, chính sách.
Từ cơ quan quản lý nhà nước sẽ là bệ đỡ để doanh nghiệp vượt qua khó khăn, khủng hoảng.
Ngày 6 tháng 5, huyện Nhà Bè đã tổ chức Đại hội Đảng bộ lần thứ 12, nhiệm kỳ 2020.
Đây là đại hội đảng bộ cấp trên cơ sở đầu tiên được Thành ủy Tp hcm chỉ đạo tổ chức.
Đại hội điểm để rút kinh nghiệm.
Phát biểu chỉ đạo tại đại hội, bên cạnh đánh giá những kết quả đạt được trong nhiệm kỳ qua.
Ủy viên Bộ Chính trị, Bí thư Thành ủy Tp Hcm Nguyễn Thiện Nhân đã chỉ ra những mặt còn tồn tại hạn chế.
Để đại hội bàn và tìm ra các giải pháp để khắc phục.
Trong đó tăng trưởng kinh tế hàng năm đạt từ 12 đến 12,2%, nhưng thu nhập bình quân đầu người.
Chỉ đạt được 85 kế hoạch đề ra.
Về phương hướng và nhiệm vụ trong nhiệm kỳ tới, Bí thư Thành ủy Tp Hcm Nguyễn Thiện Nhân.
Hướng tới cho huyện Nhà Bè, ba mục tiêu chủ yếu, phấn đấu xây dựng huyện trở thành quận.
Trước năm 2030, đẩy mạnh phát triển các ngành nghề sản xuất, dịch vụ thương mại, công nghiệp.
Tiểu thủ công nghiệp, nông lâm thủy sản.
Thưa quý vị, trong quá trình giao lưu, hội nhập, nhiều giá trị văn hóa truyền thống bị lãng quên.
Nếu không có sự.
Giữ, kế thừa và phát huy.
Ý thức được điều đó, thời gian qua không ít bạn trẻ thành phố Hồ Chí Minh đã có nhiều hoạt động thiết thực.
Để lưu giữ nét văn hóa xưa.
Mỗi bạn trẻ có một cách làm, một cái nhìn riêng, dù còn nhiều khó khăn.
Và một chặng đường dài phía trước để thành công.
Song những việc làm đó thể hiện tình yêu, tinh thần trách nhiệm và mong muốn của người trẻ.
Trong giữ gìn, phát huy các nét đẹp văn hóa của người Việt xưa.
Sinh ra trong một gia đình luôn trọng việc gìn giữ những nét văn hóa xưa.
Lương Hoài Trọng Tín đã được ông bà, cha mẹ giáo dục từ nhỏ.
Về lễ nghi, phong tục truyền thống của người Nam Bộ.
Tất cả những điều đó cứ thấm dần vào cậu, để rồi khi trở thành chàng sinh viên Đại học Tôn Đức Thắng.
Niềm đam mê nghiên cứu cùng vốn kiến thức học hỏi từ nhỏ đã lớn đến mức.
Khiến cậu muốn làm điều gì đó để giới thiệu những điều hay, điều lạ này đến nhiều người hơn nữa.
Tập hợp được nhiều bạn trẻ cùng đam mê, Lương Hoài Trọng Tính thành lập Đại Nam.
Hội quán vào đầu tháng Giêng năm 2017, cả nhóm quyết định lấy tên Đại Nam.
Để thể hiện lòng tự hào dân tộc Việt Nam nghìn năm văn hiến, lấy mô hình hội quán.
Để có thể tập hợp nhiều hơn nữa những người đam mê tìm hiểu và gìn giữ nét văn hóa dân tộc.
Do cái lòng yêu thích thì chúng tôi mới tập trung lại với nhau và cùng nhau đi học hỏi.
Đi thăm viếng các nơi cũng như là tạo nên những cái chương trình.
Những cái hoạt động cộng đồng để gắn kết.
Nhiều hơn những cái người có niềm đam mê văn hóa cũng như là những người đang để ý tới.
Sự phát triển của nền văn hóa Việt Nam hiện tại.
Thông qua sách vở và những chuyến du lịch khắp các tỉnh miền Tây Nam Bộ.
Các thành viên trẻ của Đại Nam Hội Quán đã không ngừng tìm hiểu về nét đẹp văn hóa.
Cũng như lịch sử, kiến trúc của người xưa.
Từ đó, nhóm tập hợp lại những thông tin đáng tin cậy nhất để chia sẻ với cộng đồng.
Trang đăng tải hình ảnh, clip và bài viết về văn hóa xưa của Đại Nam Hội Quán.
Sau gần 3 năm miệt mài chia sẻ, thay đổi cách tiếp cận.
Đến nay, trang đăng tải hình ảnh và bài viết của Đại Nam Hội Quán đã có hơn 17.000 lượt yêu thích.
Đây là một dấu hiệu đáng mừng khi ngày càng có nhiều người quan tâm.
Và muốn tìm hiểu nhiều hơn về văn hóa dân tộc.
Trong một cái thời kỳ như hiện tại thì cái công nghệ nó đang lấn át rất nhiều thứ ở trong cuộc sống của chúng ta.
Những cái vấn đề trong sách vở thì ít người đọc, mà thay vào đó là những cái vấn đề về giải trí nó nhiều.
Đại Nam Hội Quán mong dựa trên cái hình thức giải trí như là mạng xã hội.
Để mà cho các bạn có thể tiếp cận được những cái nét văn hóa qua những cái bài viết.
Qua những cái chương trình của Đại Hội quán tổ chức.
Sau đó là liên kết các bạn đến thực tế bên ngoài.
Chúng tôi rất là mừng khi mà những cái chương trình ban đầu khi Đại Nam Hội Quán thực hiện đó.
Khi mà chúng ta đưa lên mạng internet.
Thì được giới trẻ rất là hoan nghênh, rất là ủng hộ.
Đặc biệt thì trong Đại Nam Hội Quán có những bạn trẻ, tuổi cũng rất là trẻ.
Nhưng mà khi mà tham gia vào trong hội quán rất là nhiệt tình.
Đại Nam Hội Quán còn được nhiều bạn trẻ tại thành phố Hồ Chí Minh yêu mến.
Vì các buổi biểu diễn, giao lưu để tái dựng những nét văn hóa hay.
Nhóm có một ban đơn chuyên giới thiệu về các loại nhạc cụ truyền thống.
Cũng như dòng nhạc lễ, đơn ca tài tử một thời khiến nhiều người mê mẩn.
Bằng tất cả tâm huyết khi dàn dựng chương trình.
Các thành viên trong nhóm luôn biết cách kết hợp hài hòa giữa thông tin và âm nhạc.
Giao lưu giúp những thứ tưởng chừng khô khan bỗng trở nên hấp dẫn.
Nhưng nghe tiếng đàn kìm, đàn cò thì họ thấy lạ.
Thì họ thấy lạ thì bắt đầu.
Mình sẽ diễn tả cho họ thấy đây là tiếng đờn.
Cò đằng kìm này nó đờn trong những cái mục đích nào.
Rồi từ đó mình dẫn dắt.
Họ đi vào và họ lại về, họ lên internet, họ tìm hiểu thêm.
Sau đó họ lại tìm tới mình.
Vượt qua những khó khăn ban đầu như không ai biết đến.
Thậm chí nhiều người còn hoài nghi về thông tin mà nhóm chia sẻ.
Đến nay, Đại Nam Hội Quán đang tạo được lòng tin trong đông đảo bạn trẻ.
Những người quan tâm đến văn hóa Việt xưa.
Điều nhóm mong muốn nhất là sớm kết nối được với các trường học.
Để giới thiệu văn hóa xưa đến học sinh, sinh.
Nhóm cũng mong muốn tìm được những người đồng hành cùng chí hướng.
Nhằm phát triển hơn nữa những ấp ủ liên quan đến văn hóa Việt.
Sẽ tiếp tục là những buổi trò chuyện mộc mạc.
Với rất nhiều thông tin, những bài chia sẻ được viết ra.
Bằng trọn vẹn tâm huyết của những người trẻ yêu văn hóa.
Hay những clip ngắn gợi cho ai đó ký ức đẹp về truyền thống của dân tộc.
Bởi như các thành viên trong nhóm tâm sự rằng.
Cái gì đẹp, giá trị thì cần được nâng niu.
Gìn giữ, dù biết sẽ chẳng dễ dàng.
Khi mà giữ được những cái giá trị này.
Mình cảm thấy là cái xã hội mình nó càng ngày càng phát triển rất là tốt.
Rất là đẹp.
Nếu một xã hội phát triển trên một cái nền tảng đạo đức.
Thì làm cho con người có những cái tình yêu thương với nhau hơn.
Con người gần gũi nhau hơn.
Từ đó sẽ làm cho những cái con người họ cảm thấy là họ có cái động lực.
Họ có một cái đời sống tinh thần tốt.
Để họ có thể phát triển vươn lên.
Bên cạnh những cái nghịch cảnh.
Hoặc là bên cạnh những cái quá trình đô thị hóa, hiện đại hóa.
Mà đang làm cho cái đời sống của mọi người đang cách xa nhau.
Cũng nuôi nấng ước mơ chung tay bảo tồn và phát triển giá trị văn hóa truyền thống.
Gia đình anh Nguyễn Anh Luân và chị Đồng Lê Quỳnh Hương.
Tạo ra một không gian mang tên nhà của thời thơ ấu.
Ngay tại thành phố Hồ Chí Minh.
Ở ngôi nhà rực rỡ sắc màu này.
Mọi người sẽ trở lại với nếp sống của người dân miền Nam.
Thập niên 60, 70 của thế kỷ trước.
Bằng những góc trang trí đượm màu ký ức.
Mình biết đến Nhà của thời thơ ấu là nhờ vào một cái post trên Facebook của bạn mình.
Thì mình thật ra là mình chưa có biết được là dự án này nó như thế nào hết.
Nhưng mình bị ấn tượng bởi những cái hình.
Ảnh, cái khung cảnh của nhà của thời thơ ấu.
Mình nghe nói là nhà khai trương sau một cái kỳ nghỉ Tết dài.
Thì mình mới đến đây để xem coi là cái khung cảnh ở đây như thế nào.
Thì thật sự là mới bước vào mình rất là ấn tượng.
Ấn tượng bởi vì những cái không gian nó gợi nhớ lại cho mình những cái thời thơ ấu của mình.
Trên căn gác yên tĩnh của nhà là sân khấu những bông hoa nhỏ.
Dành để tổ chức các hoạt động văn hóa.
Ở đây khách và diễn giả cùng quây quần.
Để sẻ chia những câu chuyện hay về văn hóa Việt.
Diễn giả được mời về là những người trẻ yêu văn hóa xưa.
Nếu như trong số đầu của chuỗi hoạt động văn hóa mang tên Kể chuyện xưa nghe chơi.
Có khá ít bạn trẻ tham gia.
Thì tới chương trình thứ hai, khách đã lấp đầy sân khấu.
Bạn trẻ háo hức đến, im lặng nghe, rộn ràng đặt câu hỏi.
Và không quên kể những câu chuyện đẹp của mình xoay quanh chủ đề chính.
Nhiều bữa, căn gác nhỏ chật nêm người.
Nhưng ai cũng vui vẻ ngồi đến cuối.
Để nghe những điều thú vị về văn hóa xưa.
Đối với việc mà thực hiện đối tượng các bạn trẻ.
Thì năm nay mình có một số cái hoạt động nổi bật.
Hoạt động về văn hóa thì mình có hoạt động kể chuyện xưa nghe chơi.
Đối với hoạt động kể chuyện xưa nghe chơi này.
Thì tụi mình sử dụng một cái công cụ kể chuyện để cho các bạn trẻ.
Đầu tiên là biết, sau đó là thích, tiếp theo là tin tưởng.
Và cuối cùng là yêu văn hóa Việt Nam của mình.
Thì tụi mình có kết hợp với một số những anh chị đầu ngành.
Bên cạnh đó là cũng có phối hợp với một số tổ chức đơn vị.
Mà họ chuyên về biểu diễn văn hóa nghệ thuật truyền thống.
Như là Đại Nam Hội Quán chẳng hạn.
Thì tụi mình tổ chức cái chương trình này.
Mục tiêu kêu gọi mọi người về đây để hiểu về văn hóa nhiều hơn.
Hai vợ chồng Nguyễn Anh Luân, Đồng Lê Quỳnh Hương.
Chọn làm văn hóa theo cách rất riêng, nhẹ nhàng.
Mang cái đẹp tinh tế đến giới trẻ.
Để rồi họ vì yêu mà đến.
Một tiệm sách sang sẻ, một bàn viết thư tay.
Làm thiệp thủ công mới được dựng lên.
Như là cách làm mới không gian.
Tăng thêm hoạt động trải nghiệm cho bạn trẻ.
Từ vài cuốn sách cá nhân.
Đến nay tiệm sách ở nhà của thời thơ ấu.
Đã phong phú hơn rất nhiều.
Không chỉ mang sách đặt lên kệ cho đẹp.
Mà nhà của thời thơ ấu còn tổ chức nhiều hoạt động bên lề.
Để khơi gợi niềm đam mê đọc sách, viết lách.
Và bày tỏ ý tưởng của các bạn trẻ.
Bên cạnh các hoạt động văn hóa định kỳ.
Vào các dịp quan trọng trong năm.
Như Tết Trung Thu, Tết Nguyên Đáng.
Nhà của thời thơ ấu đều tổ chức.
Những ngày hội theo nếp xưa.
Mỗi chương trình được chăm chút kỹ lưỡng.
Nhằm tạo dựng mảng ký ức thật đẹp.
Cho người thưởng thức.
Trong suốt thời gian làm việc ở nhà.
Thì Mỹ trải nghiệm rất là nhiều thứ tại nhà.
Khi mà bạn bước vào nhà.
Bạn sẽ thấy là tại ngôi nhà này.
Có rất là nhiều cái góc kỷ vật.
Và mỗi cái góc kỷ vật.
Nó sẽ có một cái câu chuyện của riêng nó.
Và đối với những người đến với nhà.
Nó cũng là những câu chuyện riêng của mỗi người đó.
Cho nên là khi mà Mỹ đến ở đây.
Mỹ thấy được cái tuổi thơ của Mỹ.
Mà mình cũng thấy được tuổi thơ của người khác.
Và khi mình gặp được những con người mới.
Mình cũng nghe được những câu chuyện của họ.
Được hiểu hơn về cái tuổi thơ của họ.
Là Mỹ được gọi là sống lại.
Và được nghe những câu chuyện.
Được sống cái câu chuyện của người khác.
Không xô bồ, đình đám.
Ngày qua ngày.
Nhiều người trẻ vẫn lặng lẽ.
với những giá trị tốt đẹp

Họ tin rằng.
Khi thật sự hiểu.
Mọi người sẽ sống trọn vẹn.
Với những giá trị tốt đẹp.
Mà nếp sống thời ông bà ta mang lại.
Quý vị thân mến.
Không chỉ có các bạn trẻ.
Lưu giữ văn hóa theo cách riêng của mình.
Mà ngày nay.
Thành phố Hồ Chí Minh cũng đã xây dựng.
Và thực hiện đề án phát triển bảo tàng thông minh.
Đưa việc ứng dụng khoa học công nghệ.
Vào trong công.

Của di sản.
là sinh viên năm cuối của trường đại học tài nguyên và môi trường
Là sinh viên năm cuối của trường Đại học Tài nguyên và Môi trường.
Em Trần Quốc Thắng tranh thủ ngày nghỉ.
Đến thăm Bảo tàng lịch sử Thành phố Hồ Chí Minh.
Em đã có thể tìm hiểu được những thông tin chi tiết.
Về hiện vật được trưng bày ở bảo tàng.
Một cách dễ dàng.
Chỉ với một thao tác.
Là quét mã QR bằng điện thoại.
Em thấy cái này rất là tiện.
Mình không có thể ghi hết được.
Ở trên cái.
Đây thì nó có thể.
Tóm tắt qua cái trang web.
Mà trang web đó thì mình có thể.
Tìm bằng cái mã QR này.
Có nhiều cái thông tin.
Khác nhau về một dân tộc thì có thể.
Người ta sống ở đâu rồi.
Lịch sử hình thành.
Còn đây là bạn.
Trần Thị Diệu Hiền, ngụ quận 7.
Thành phố Hồ Chí Minh.
Có đam mê tìm hiểu những di sản.
Với những giá trị văn hóa có từ lâu đời.
Bạn Hiền cảm thấy rất thích thú.
Với việc sử dụng công nghệ.
Như màn hình chạm, quét mã QR.
Để tìm hiểu chi tiết về lịch sử.
Của những hiện vật được trưng bày.
Tại Bảo tàng Lịch sử Tp Hcm.
Mình có thể quét cái mã QR đó.
Và ngay sau đó thì.
Một cái trang web hiện lên.
Và ở trên đó chứa rất là nhiều.
Cái thông tin chi tiết về.
Những cái di sản ở đây.
Mình có thể tìm hiểu qua đó.
Rất là thú vị và đây cũng là một cái ứng dụng rất là thông minh nữa.
Rất là tiện cho những cái du khách.
Muốn tìm hiểu tại đây.
Sau hơn 40 năm hình thành và phát triển.
Bảo tàng lịch sử tp hcm.
Hiện đang lưu giữ.
Trên 43.000 hiện vật.
Trong đó có 12 hiện vật.
Là bảo vật quốc gia.
Để phát huy được hết nhiệm vụ.
Giới thiệu lịch sử văn hóa Việt Nam.
Đến công chúng trong và ngoài nước.
từ năm hai nghìn mười bốn
Bảo tàng đã ứng dụng công nghệ thông tin.
Các kỹ thuật hiện đại vào việc đổi mới, chỉnh.
Lý mỹ thuật, hiện đại hóa hệ thống trưng bày.
Trong đó, công nghệ màn hình chạm.
Và quét mã qr.
Đang được bảo tàng thực hiện.
Tại phòng tượng Phật giáo một số nước châu Á.
Và Phòng Văn hóa các dân tộc.
Phía Nam Việt Nam.
Việc quét mã QR.
Sẽ giúp cho khách tham quan.
Ngoài việc tận mắt nhìn thấy.
Những hiện vật trưng bày.
Xem qua các cái chú thích giới thiệu về bảo tàng.
Thì khách còn có thể tự mình.
Tương tác, trải nghiệm.
Về các cái thông tin.
Chủ đề của hiện vật.
Một cách chi tiết và cụ thể hơn.
Và những cái thông tin hình ảnh.
Liên quan tới cái hiện vật.
Hoặc là chủ đề trưng bày mà mình muốn giới thiệu.
Ủy ban Nhân dân tp Hcm có chủ trương.
Thực hiện dự án xây dựng.
Hệ thống bảo tàng thông minh.
Trong đó sẽ trang bị hệ thống kết nối.
Wifi phủ sóng toàn bộ các bảo tàng.
Thiết kế lại phòng trưng bày mới.
Phù hợp với ứng dụng tương tác công nghệ.
Tạo sự kết nối giữa.
Truyền thông hiện đại và kết nối thông tin.
Tuy nhiên, sau thời gian thực hiện.
Các nhà nghiên cứu cho rằng.
Bên cạnh sự cố gắng trong việc.
Duy tu, bảo dưỡng.
Gìn giữ các di tích lịch sử văn hóa.
Gắn với việc phát triển kinh tế của thành phố.
Thì ở một số nơi.
Vẫn thực hiện chưa đồng bộ.
Chưa có sự quyết liệt trong bảo quản.
Và bảo tồn di sản.
Bên cạnh đó, ngoài khó khăn về cơ sở hạ tầng.
Nguồn nhân lực có chuyên môn.
Cũng gây khó khăn để các bảo tàng.
Tiếp cận với những ứng dụng kỹ thuật mới.
Lưu trữ các cái thông tin hiện vật.
Hình ảnh hiện vật.
Để có thể ứng dụng.
Công nghệ thông tin.
Trong cái hệ thống trưng bày.
Cần phải có cái sự là.
Đầu tư về kinh phí.
Trang thiết bị mua sắm.
Các trang thiết bị chuyên dụng.
Phù hợp. Thứ hai là phải có.
Đầu tư về nguồn nhân lực.
Để mà thực hiện cho cái.
Việc ứng dụng công nghệ thông tin.
Số hóa di sản văn hóa.
Không phải là việc làm mới.
Đối với nhiều nước trên thế giới.
Ở Việt Nam, công nghệ này.
Cũng đã được ứng dụng hơn 10 năm trở lại đây.
Tuy nhiên theo các nhà nghiên cứu.
Để di sản được bảo tồn tốt.
Thì giá trị của chúng.
Cần được công nhận trên phạm vi rộng hơn.
Điều này phụ thuộc vào.
Sự hiểu biết của nhà quản lý.
Trong hoạch định bảo tồn và định hướng.
Cho cộng đồng. Do đó.
Cần xây dựng các chính sách ứng xử.
Với di sản, quản lý di sản.
Ứng dụng công nghệ, kỹ thuật mới.
Trong bảo tồn và phát huy giá trị di sản. Quý vị thân mến, những hình ảnh.